Thực hiện kết luận số 79 ngày 16 tháng 6 năm 2020 của Bộ Chính trị.
Trong tuần thứ hai đợt 1, Bộ Chính trị tiếp tục làm việc theo nhóm.
Với các đảng bộ trực thuộc Trung ương để cho ý kiến vào các dự thảo các văn kiện.
Và phương án nhân sự cấp ủy. Trước khi tiến hành Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025.
Theo tinh thần chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Ngày 30 tháng 7, nhóm 1 do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ chủ trì, cùng với các đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngày 31 tháng 7, nhóm 2 do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội chủ trì cùng với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đã làm việc với Đảng bộ thành phố Cần Thơ.
Tại các buổi làm việc, sau khi nghe lãnh đạo Đảng bộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và thành phố Cần Thơ trình bày dự thảo báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban chấp hành nhiệm kỳ 2015-2020, dự thảo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Và phương án công tác nhân sự nhiệm kỳ 2020-2025, ý kiến đóng góp của các bộ ban ngành trung ương.
Các đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã cho ý kiến vào các văn kiện của các đảng bộ.
Đối với dự thảo báo cáo chính trị của cấp ủy và dự thảo nghị quyết trình Đại hội Đảng bộ.
Cho ý kiến về những vấn đề quan trọng như.
Chủ đề, kết cấu, đánh giá, nhận định chủ yếu, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp lớn.
Những nội dung cơ bản của báo cáo chính trị đưa vào dự thảo nghị quyết các định hướng lớn.
Nêu trong dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng, có liên quan trực tiếp đến các đảng bộ.
Đối với dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Đảng bộ.
Cho ý kiến chủ yếu về tính nghiêm túc, tính chiến đấu trong tự phê bình và phê bình của cấp ủy.
Về nội dung và phương thức lãnh đạo, những kinh nghiệm tốt, cách làm mới trong lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy.
Và nhất là việc thực hiện nhiệm vụ chính trị tại địa phương.
Đối với phương án nhân sự của cấp ủy, cho ý kiến về quá trình chuẩn bị nhân sự, số lượng ban chấp hành.
Ban Thường vụ và về tiêu chuẩn, nhất là cơ cấu về độ tuổi, tỷ lệ tuổi trẻ, tỷ lệ nữ, tỷ lệ tái cử.
Căn cứ vào ý kiến kết luận của đồng chí chủ trì hội nghị và ý kiến các đồng chí Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, các ban bộ ngành trung ương, Đảng bộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và thành phố Cần Thơ.
Sẽ tiếp tục bổ sung, hoàn thiện dự thảo các văn kiện, phương án nhân sự đại hội để tổ chức thành công.
Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025, công tác tổ chức làm việc được các đảng bộ và các cơ quan liên quan.
Chuẩn bị nghiêm túc, chú đáo, trách nhiệm cao. Quán triệt, thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Và các quy định hướng dẫn của Trung ương.
Các buổi làm việc của Bộ Chính trị với các đảng bộ trong tuần thứ hai.
Đợt 1 đã bảo đảm tốt các yêu cầu chung.